Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tính đến thời điểm hiện tại đã có hơn 4.000 con lợn mắc dịch tả và bị tiêu hủy tại 7 tỉnh, thành phố.
Dịch tả lợn đã diễn ra tại 14 huyện của 7 tỉnh thành phố gồm Hưng Yên, Thái Bình, Hải Phòng, Thanh Hóa, Hà Nội, Hà Nam và Hải Dương.
Tổng số lợn bị mắc bệnh và tiêu hủy là 4.231 con, với tổng trọng lượng tiêu hủy hơn 297 tấn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, giá hỗ trợ cho hộ chăn nuôi có lợn buộc phải tiêu hủy theo quy định hiện nay là 38.000 đồng một kg lợn hơi.
Hiện nay các bộ ngành địa phương và tổ chức đơn vị liên quan đang nghiêm túc khẩn trương triển khai quyết liệt, đồng bộ các giải pháp cấp bách nhằm khống chế bệnh dịch tả lợn châu Phi theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.